Tại Hà Tĩnh, trong tình hình nguồn lực xây dựng nông thôn mới vẫn gặp nhiều khó khăn.
Thế nhưng địa phương đã có nhiều cách làm mang tính đột phá sáng tạo.
Liên kết giữa các xã cùng giúp nhau hoàn thành mục tiêu xây dựng nông thôn mới.
Điều này đã từng bước nâng cao đời sống của người dân.
Và làm thay đổi diện mạo của các làng quê trên địa bàn Hà Tĩnh.
Bao đời nay, hơn 200 hộ dân ở thôn Trung Phú, xã Thạch Thắng, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Luôn mong ước có một con đường bê tông để đi lại và phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Thế nhưng với nguồn lực của địa phương thì rất khó để thực hiện được mục tiêu này.
Tuy nhiên, được sự giúp đỡ của người dân và cán bộ xã Thạch Văn.
Con đường lầy lội ngày nào giờ đã được bê tông hóa và sớm đưa vào sử dụng.
Ủng hộ như thế này thì bà con vui lắm. Người có nhiều thì ủng hộ nhiều, người ít thì ủng hộ ít.
Có người lông chi là cũng đang có mình nước ra để ủng hộ cho.
Bà con làm như thế dân đây là rất cảm ơn.
Để phong trào xây dựng nông thôn mới ngày càng đi vào thực tế và mang lại hiệu quả cao hơn.
Tỉnh Hà Tĩnh cũng đã chủ động thêm hoặc bớt các tiêu chí.
Để phù hợp với phong trào xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Tiêu chí 20 là cái tiêu chí vườn mẫu và khu dân cư kiểu mẫu. Mà cái
Tiêu chí này thì chúng tôi lại có cái tiêu chí con cho hai cái nội dung này.
Đó là có 10 cái tiêu chí cho khu dân cư kiểu mẫu.
Và thứ hai là có 5 tiêu chí cho vườn mẫu.
Khi tổ chức sơ kết là người dân đến tham quan, học hỏi, chia sẻ và thấy rất đồng thuận.
Cấp ủy chính quyền thấy rằng là việc này là một việc rất hợp lòng dân.
Chính vì vậy đã mở rộng và đến nay thì cả tỉnh cùng tham gia.
Ngoài việc nâng cao các tiêu chí đề ra, một trong những mục đích mà Hà Tĩnh hướng tới.
Đó là nâng cao hiệu quả kinh tế, đời sống cho người dân, biến các xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Nhờ đó đã tạo ra các mô hình du lịch chiêm ngưỡng, trải nghiệm.
Những đặc sản của địa phương tại các xã nông thôn mới. Có những cái trải nghiệm tức là để mình ôn lại những cái nét đẹp của làng quê Việt Nam, mà nhất là cái đời sống của cái là truyền thống là sản xuất.
Lúa nước thì có là đánh bắt cá một cách thủ công trên những cái ruộng đồng rất là thú vị. Mô hình du lịch ở các xã nông thôn mới không chỉ góp phần.
Tạo việc làm, cuộc sống ổn định cho người nông dân, nông thôn.
Mà còn tạo động lực duy trì và bảo tồn những nét đẹp truyền thống của dân tộc.
Từ một vài mô hình thí điểm, đến nay trên địa bàn huyện Nghi Xuân.
Có hơn 20 đơn vị đăng ký thực hiện mô hình du lịch trải nghiệm nông thôn mới.
Bước đầu khi mà cái tour tuyến ra đời cùng với cái du lịch văn hóa danh nhân.
Du lịch văn hóa tâm linh, du lịch biển thì hiện nay đây là một trong loại du lịch.
Mà được du khách khi về với Nghi Xuân họ rất là yêu quý.
Và họ thấy rất là thú vị khi về với cái đời sống nông thôn.
Sau 5 năm triển khai xây dựng nông thôn mới với những cách làm sáng tạo, đột phá.
Đến nay, toàn tỉnh Hà Tĩnh đã có 115 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Phân bố toàn diện tại các địa phương vùng nông thôn, vùng biển và vùng gò đồi.
Từ một tỉnh bề bộn khó khăn, đặc biệt là sau sự cố môi trường biển.
Hà Tĩnh đã trở thành điểm sáng về xây dựng nông thôn mới của toàn quốc.
Góp phần thay đổi diện mạo của các làng quê nông thôn.